Vụ sạt lở bờ sông Vàm Nao, một nhánh của sông Hậu, khu vực tổ 12 ấp Mỹ Hội, xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới, An Giang đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đến chiều ngày 23 tháng 4, những vết nứt vẫn tiếp tục ăn sâu vào đất liền và lan rộng thêm ít nhất là 15 mét.
Hiện các ngành chức năng huyện Chợ Mới đang tích cực hỗ trợ người dân trong vùng có nguy cơ sạt lở, di rời đến nơi an toàn.
Hiện nay, tại vị trí sạt lở tiếp tục có dấu hiệu rạn nứt đi sâu thêm khoảng 15 mét so với ngày 22 tháng 4 và phát triển thêm hơn 50 mét về hai phía đầu và cuối cung này.
Nâng chiều dài sạt lở được dự báo lên 260 m.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang và huyện Chợ Mới đang khẩn trương di rời nhân dân ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm, ưu tiên bố trí chỗ ở tạm cho những hộ dân bị ảnh hưởng.
Theo khảo sát hiện trạng hiện nay, tại khu vực tâm của cung sạt, cách mép bờ 6 m về phía trong.
Đang hình thành vết dạn nứt.
Với độ rộng khoảng 1 ba mm, tức đang ảnh hưởng đến sân trước các hộ đối diện khu vực sạt lở.
Để bảo đảm an toàn về tính mạng, tài sản của người dân, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang kiến nghị các ngành chức năng tiếp tục cấm các phương tiện giao thông.
Trên tuyến đường liên xã Mỹ Hội Đông đi Nhơn Mỹ, huyện Chợ Mới, đoạn sạt lở, hạn chế con người qua lại khu vực này.
Thông báo mở rộng di rời con người và tài sản trong vùng chịu ảnh hưởng sạt lở đoạn dài 260 m và không được ở trong khu vực này, thường xuyên túc trực theo dõi diễn biến và báo cáo tình hình sạt lở.